Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp phiên bất thường.
Để xem xét cho ý kiến đối với gói hỗ trợ an sinh với tổng số tiền hơn 61.500 tỷ đồng.
Dành cho các đối tượng người nghèo, người yếu thế chịu tác động của dịch covid mười chín.
Chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao sự chỉ đạo điều hành của chính phủ trong phòng chống dịch.
Cũng như quan tâm đến vấn đề ổn định, khôi phục sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội.
Và chăm lo đời sống của người dân. Đây là nội dung quan trọng cấp bách cần được quyết định ngay.
Triển khai kịp thời trong tình hình hiện nay. Do đó, ngay sau khi chính phủ trình.
Các cơ quan của Quốc hội đã thẩm tra, chủ động nắm tình hình.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị sau khi các chính sách được ban hành, các cấp các ngành chủ động thực hiện ngay.
Có hiệu quả để bảo đảm sự hỗ trợ kịp thời đến người dân, hạn chế thấp nhất độ trễ của chính sách.
Khi đi vào cuộc sống, đồng thời tăng cường công tác kiểm tra giám sát để không xảy ra hiện tượng tiêu cực.
Trục lợi chính sách, thiếu minh bạch trong tổ chức thực hiện.